Khi phát hiện trước cửa hàng bán giày dép thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Có chiếc xe hiệu Exciter không có người trông coi, đối tượng đã nhanh tay dùng cây đoạn phá khóa ổ xe.
Rồi nổ máy chạy về huyện Hòn Đất bán được 15 triệu đồng thì đã bị công an phát hiện bắt giữ cùng với tăng vật.
Hiếu còn khai nhận trước khi bị bắt giữ đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Đem bán được hàng chục triệu đồng.
Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Hơ.
Herliniane, chú tại huyện Eka và Đồng Văn Thế, chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung vụ án, Hơ Linia từng có một tiền án về tội đánh bạc. Tuy nhiên sau khi mãn hạn tù.
Bị cáo không chịu hoàn lương và để có tiền đánh bạc tiêu xài cá nhân từ tháng 6.
Năm 2017 cho đến tháng 7 năm 2017, Hơ Ly Nina đã móc nối với Thế rồi đến các dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái để thuê xe.
Sau khi có được giấy tờ xe, hai đối tượng đã mang xe đi cầm cố.
Và với thủ đoạn này, chỉ trong vòng một tháng, hai đối tượng đã đến huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Thuê ba chiếc xe ô tô đem đi cầm cố lấy 905 triệu đồng, mang đi bán đánh bài và tiêu xài cá nhân.
Cho đến ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Herlinia 14 năm tù giam, Đồng Văn Thế 13 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đó cả hai đã có đơn kháng cáo lên cấp phúc thẩm xin giảm nhẹ hình phạt.
Từ lời khai của hai bị cáo tại phiên tòa và các chứng cứ có trong hồ sơ của vụ án.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã y án sơ thẩm tuyên phạt Hơ Linia 14 năm tù giam.
Đồng Văn Thế giảm xuống còn 12 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền tại ấp Sóc Rong, xã Tân Hưng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng chia xóa.
Vào khoảng 14 h ngày 30 tháng 5, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra nhà của ông Bùi Văn Liêm.
Sinh năm 1969, thường trú tại xã Tân Hưng, huyện Long Phú, bắt quả tang 16 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức là đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ 8 bộ bài, 8 xe mô tô, 12 điện thoại di động.
Và số tiền trên 70 triệu đồng.
Được biết tụ điểm này được ông Liêm đứng ra tổ chức và đã hoạt động gần một tháng nay.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Đinh Văn Quân, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hợp, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Cường, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m58, sống mũi hơi khum và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hưng.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 7, xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 0,1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.